Sau hơn 4 ngày mở rộng địa bàn tìm kiếm, đội quy tập 589 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã phát hiện thêm hai hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại bản Nọng Pinh, huyện Bulafa, tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Hai hải cốt liệt sĩ được tìm thấy nằm cách nhau 20 mét trong hang đá thuộc địa bàn bản Nọng Pinh.
Quá trình cất bốc, hai hải cốt liệt sĩ còn xương cốt kèm theo đế giày bộ đội.
Theo nguồn tin của người dân địa phương cung cấp, đây là các liệt sĩ Việt Nam hy sinh năm 1945.
Trước đó hơn 10 ngày, cũng tại hang đá này, đội quy tập 589, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và cất bốc được 4 hài cốt liệt sĩ, nâng tổng số hài cốt quy tập được trong 2 tháng đầu mùa khô 2019-2020 tại Lào lên 10 hài cốt liệt sĩ.